các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin đầu tiên về cập nhật ca mắc mới tối nay ngày 24 tháng 2 tại Việt Nam.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Tình hình dịch COVID-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 23 tháng 2 đến 16 h ngày 24 tháng 2 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 69.128 ca nhiễm mới, trong đó 9 ca nhập cảnh và 69.119 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 8.781 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 48.179 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội tám tám trăm sáu mươi bốn
bắc giang bốn một trăm mười bốn
hải dương hai chín trăm bốn mươi tám
sơn la hai tám trăm sáu mươi
phú thọ hai năm trăm chín mươi sáu
Nam Định 2.592.
Hòa Bình 2.391.
Bắc Ninh 2 ba trăm bảy mươi năm.
vĩnh phúc hai một trăm mười bảy
hưng yên một chín trăm chín mươi năm
hải phòng một tám trăm chín mươi
Ninh Bình 1.799.
yên bái một sáu trăm sáu mươi sáu
lào cai một sáu trăm năm mươi năm
nghệ an một sáu trăm hai mươi chín
Hà Giang một năm trăm linh.
đắk lắc một năm trăm mười bốn
thái nguyên một bốn trăm chín mươi bảy
Lạng Sơn một tám trăm linh.
Thái Bình một bốn trăm năm mươi.
khánh hòa một hai trăm hai mươi chín
quảng nam một một trăm chín mươi chín
tuyên quang một một trăm mười tám
Bình Định một mười chín.
Quảng Bình chín trăm tám.
đà nẵng chín trăm tám mươi một
Thanh Hóa tám trăm chín mươi.
cao bằng tám trăm mười bốn
Điện Biên bảy trăm linh.
Lâm Đồng bảy trăm linh.
Hà Tĩnh 715.
Phú Yên sáu.
Bà Rịa Vũng Tàu sáu trăm linh.
Bình Phước sáu trăm linh.
Bình Dương năm trăm linh.
Hà Nam năm.
Lai Châu bốn trăm linh.
Cà Mau bốn trăm linh.
quảng trị bốn trăm mười bốn
bình thuận hai trăm tám mươi bốn
Đắk Nông hai trăm linh.
thừa thiên huế hai trăm bốn mươi hai
Bắc Cạn hai trăm linh.
Tây Ninh 179.
bến tre một trăm bảy mươi chín
Đồng Nai một trăm mười.
quảng ngãi một trăm bốn mươi năm
Vĩnh Long 83.
Bạc Liêu 81.
Kiên Giang bảy mươi bảy.
Trà Vinh 74.
Cần Thơ 51.
Ninh Thuận mười bảy.
Sóc Trăng mười bảy.
Đồng Tháp mười.
Tiền Giang 7.
Và Hậu Giang 4.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày.
Trước đó, Quảng Ninh giảm 1.868, Hòa Bình giảm 204, Tuyên Quang giảm 159.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội tăng 1.445, Bắc Giang tăng 1.173, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 51.968 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có ba triệu năm triệu ca mắc covid mười chín
41.506 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 30.791 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 3.034.211 ca.
Trong đó có 2 336 967 bệnh nhân được công bố.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 526.059, Bình Dương 259.221, Hà Nội 226.964, Đồng Nai 100.814, Tây Ninh 89.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm ghi nhận trong nước ba triệu ba mươi bốn hai trăm mười một bình dương hai trăm năm mươi chín hai trăm hai mươi một hà nội hai trăm hai mươi sáu chín trăm bốn mươi một đồng nai một trăm linh tám trăm bốn mươi một

Thở máy xâm lấn 294 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 23 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 24 tháng 2, ghi nhận 111 ca tử vong.
Tại Hà Nội 26, Đà Nẵng 8, Thái Nguyên 7 ca trong 2 ngày, Đắk Lắk 5 ca trong 2 ngày, Nghệ An 5, Quảng Ngãi 5 ca trong 2 ngày, Bắc Giang 3 ca trong 2 ngày, Bình Định 3, Kiên Giang 3, Nam Định 3, Quảng Bình 3 ca trong 2 ngày, Bạc Liêu 2, Bình Phước 2, Cao Bằng 2, Đắk Nông.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 39.884 ca, chiếm tỷ lệ 1,3% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ
23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khi F0 xuất hiện ngày càng nhiều, lãnh đạo các trường học đã bày tỏ gặp nhiều khó khăn trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vì thiếu kinh phí, trang thiết bị y tế, nhiều trường học phải trông chờ các nguồn đóng góp từ các nhà hảo tâm và các bậc phụ huynh.
Được biết, theo báo cáo từ Sở Y tế Tp Hcm, chỉ trong hơn một tuần học qua, Tp Hcm đã ghi nhận 7.505 ca nhiễm trong trường học.
Gồm 706 giáo viên và 6.799 học sinh, trong đó khối mầm non là 394 em, khối tiểu học là 2.786 em, trung học cơ sở là 1.875 em.
Trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên là 1.744 em bị nhiễm covid mười chín.
Điều này nằm trong dự đoán của thành phố Hồ Chí Minh khi học sinh tất cả các cấp đồng loạt đi học trở lại sau Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, việc số ca F được phát hiện và tăng mạnh, các cơ sở giáo dục phải chịu áp lực rất lớn.
Khi kinh phí chống dịch của trường hạn hẹp, trang thiết bị y tế được chuẩn bị trước đó cạn dần.
Việc mua sắm và chuẩn bị mới phải phụ thuộc vào nguồn hỗ trợ từ phụ huynh.
Lãnh đạo một trường tiểu học tại thành phố Thủ Đức cho biết, vừa qua, trường phải nói nhỏ với phụ huynh để huy động nguồn đóng góp kinh phí chống dịch.
Như là mua kit test, dung dịch khử khuẩn, vệ sinh cho từng lớp.
Vị này cho biết, trước khi trẻ đi học trở lại, trường có đề xuất và được hỗ trợ kinh phí từ nhà nước về việc sửa chữa.
Mua sắm cơ sở thiết bị phục vụ dạy học nhưng sử dụng gần như hết vì thời gian nghỉ học kéo dài.
Nhiều hạng mục của trường đã xuống cấp và hư hỏng nặng.
Còn kinh phí phòng chống dịch, trường sử dụng kinh phí dự phòng, quỹ y tế học đường để trang trải.
Chi phí tốn kém lắm, nhất là kit test, vừa rồi có hai lớp có F0 là trường phải tốn gần chục triệu để mua kit khử khuẩn.
Nói không phải, nhưng nhiều khi chỉ mong F phát hiện ở nhà, chứ đừng ở trường, tốn và cực đủ đường.
May là trường cũng có nhiều phụ huynh vẫn sẵn sàng mua tặng trang thiết bị đo thân nhiệt.
Xịt khuẩn tự động, khẩu trang rồi, vị này bày tỏ.
Bày tỏ bức xúc về vấn đề này, vị lãnh đạo một trường trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trường đón học sinh trở lại từ ngày 13 tháng 12 năm 2021.
Thời điểm đó, các sở ngành đã thông tin rằng sẽ cung cấp 50 100 kit test cho mỗi trường.
Nhưng đến nay vẫn không thấy đâu.
Ông cho hay, trường có gần 2.000 học sinh đi học.
Công việc mỗi nhân sự tăng nhiều, kinh phí thì không có, kêu gọi thì phụ huynh phàn nàn.
Không chuẩn bị chu đáo thì phụ huynh lại bất an.
Kit test gần cả trăm ngàn đồng một cái, một lớp có F là tốn gần 50 kit.
Lúc chỉ có lớp 12 đi học, F không có thì trường còn dư giả.
Toàn trường đi học thì chỉ vài ngày là hết sạch, phải đi xin hỗ trợ từ phụ huynh rất cực.
Hiệu trưởng này cho biết.
Ông Nguyễn Minh, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa cho biết.
Trường có hơn 3 học sinh lớp 6 đến lớp 12.
Nên kinh phí để trang trải phòng chống dịch rất lớn.
Tuy nhiên, may mắn là trường có nhiều sự tài trợ từ các nhà hảo tâm để mua kit test.
Khử khuẩn nên trường có nguồn để sử dụng khi cần.
Hơn nữa, sĩ số của trường chỉ từ 30 đến 35 em một lớp, nên khi có F cũng không tốn kém nhiều.
Ngoài ra, bản thân phụ huynh của trường cũng chủ động theo dõi sức khỏe của con.
Khi có dấu hiệu sẽ tự test tại nhà nên giảm áp lực nhiều cho trường.
Tuy nhiên, trường không thể duy trì mãi việc xin phụ huynh được.
Trường cũng đang bàn với ban đại diện cha mẹ học sinh để tiến tới xã hội hóa trong công tác phòng chống dịch.
Vì các công tác hiện tại chỉ giải quyết tình thế trước mắt thôi.
Trong khi chống dịch là lâu dài nên cần phải có nguồn kinh phí cơ bản.
Chứ không thể trông chờ sự hỗ trợ của từng phụ huynh, ông Minh nói.
Thưa quý vị và các bạn, Abidol đang là loại thuốc được người dân trên cả nước săn lùng.
Bởi theo lời quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Đây là loại thuốc có thể dùng trong phòng và điều trị bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, loại thuốc này chưa được cấp.
Phép sử dụng tại Việt Nam.
Và mới đây, căn cứ đề xuất phối hợp kiểm tra của Công an quận Thanh Xuân.
Đội quản lý thị trường số 12, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã tiến hành kiểm tra phương tiện vận tải.
Đối với hai đối tượng có dấu hiệu khả nghi vận chuyển loại thuốc này.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã kiểm tra xe máy mang biển kiểm soát 29V1 55XX.
Do ông Bùi Đức Toàn là người điều khiển đang dừng đổ trước cửa nhà số 600.
Đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân.
Trong quá trình kiểm tra.
Phát hiện ông Toàn đang vận chuyển hai thùng cạc tông chứa hàng hóa là 240 hộp thuốc tân dược.
Mang nhãn hiệu Albidon loại 10 viên, vỉ một hộp.
Hàng do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra xe máy mang biển kiểm soát 18 Y2 XXXX.
Do ông Đinh Văn Hiểu là người điều khiển đang dừng đỗ tại địa chỉ ngõ 477 đường Nguyễn Trãi.
Quận Thanh Xuân.
Qua kiểm tra phát hiện.
Ông Hiểu đang vận chuyển một thùng cà tông chứa hàng hóa là 240 hộp thuốc tân dược.
Mang nhãn hiệu Albidon loại 10 viên một vỉ một hộp.
Hàng do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Đội quản lý thị trường số 12 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số tăng vật để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trước đó, Tổng cục Quản lý thị trường đã có công văn gửi Cục Quản lý thị trường.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương tăng cường kiểm tra, kiểm soát mặt hàng kit test covid mười chín.
Bởi theo phản ánh của các phương tiện thông tin truyền thông, mạng xã hội có hiện tượng.
Một số đối tượng buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín và các sản phẩm thuốc điều trị covid mười chín.
Chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành, có dấu hiệu nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Để đảm bảo quyền lợi sức khỏe của người tiêu dùng, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu.
Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện nghiêm các nội dung.
Tại các công văn số 3005 TC QLTT CNV ngày 30 tháng 12 năm 2021 về việc tăng cường kiểm tra kiểm soát mặt hàng.
Thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19. Công văn số 846 TCQLTT CNV ngày 10 tháng 5 năm 2021.
Về việc tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố chỉ đạo.
Các đội quản lý thị trường.
đặc biệt tổng cục quản lý thị trường yêu cầu cục quản lý thị trường các tỉnh thành phố chỉ đạo
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín.
Thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Bên cạnh tình hình dịch đang rất căng thẳng ở các thành phố lớn thì tại Hà Nội.
Tính đến thời điểm ngày 24 tháng 2, đã có 5 trong tổng số 6 huyện, thị, thành phố của tỉnh Hà Nam.
Ghi nhận trên 1.000 ca mắc COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam vừa ghi nhận thêm 448 trường hợp có kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2. Trong số đó, 427 F0 phát hiện qua sàng lọc y tế, 19 F0 ghi nhận tại khu vực phong tỏa.
Cách ly tại nhà và 2 F ghi nhận tại khu cách ly.
Lũy kế từ chiều 19 tháng 9 năm 2021 đến sáng ngày 24 tháng 2 năm 2022, Hà Nam ghi nhận.
Hai ca mắc covid mười chín đã được Bộ Y tế cấp mã.
Phân bố ca bệnh theo nơi ghi nhận: tại các khu công nghiệp 1.144, tại các công ty, doanh nghiệp.
Ngoài khu công nghiệp 608, tại thành phố Phủ Lý 3.105, tại huyện Bình Lục 1.065, tại huyện Duy Tiên.
Tại huyện Lý Nhân 636, tại huyện Kim Bảng 1.020, tại huyện Thanh Liêm 1.047, nhập cảnh 14. Tại các tỉnh khác về tỉnh.
tại các tỉnh khác về tỉnh
tỉnh hà nam ghi nhận một bảy trăm tám mươi sáu ca mắc covid mười chín đã được bộ y tế cấp mã
văn bố ca bệnh theo nơi ghi nhận
Cho trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học. Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tạm nghỉ học trực tiếp để chuyển sang học trực tuyến sẽ giúp hạn chế sự lây lan.
Của dịch Covid-19 trong phạm vi trường học, làm giảm sự ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh tới trẻ mầm non và học sinh.
Trong thời gian trẻ mầm non tạm thời nghỉ học, học sinh lớp 1 đến lớp 6 tạm nghỉ học trực tiếp chuyển sang học trực tuyến.
Cùng với việc phối hợp thực hiện việc quản lý, theo dõi, báo cáo sát tình hình sức khỏe của trẻ và học sinh.
Ngành giáo dục và các nhà trường tiếp tục tập trung thực hiện dạy học trực tuyến cho học sinh theo đúng quy định.
Đảm bảo nội dung và tiến độ chương trình năm học.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, nơi đây cũng đã ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Theo nhận định, số ca mắc COVID-19 đang có xu hướng tăng cao.
Nguồn lây phần lớn từ các cán bộ, giáo viên, học sinh thực hiện dạy và học trực tiếp tại trường học.
Ngày 24 tháng 2, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết, tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận.
Hai trường hợp mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Đây là hai trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam từ Nhật Bản vào ngày 10 tháng 1 và 17 tháng 1.
Sau khi hai trường hợp trên có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Cơ quan y tế đã gửi mẫu đến Viện Pasteur tp Hcm xét nghiệm giải trình tự gen.
Kết quả cho thấy hai trường hợp này nhiễm biến thể Omicron.
Các bệnh nhân đã được cách ly điều trị ngay từ khi nhập cảnh.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trong ngày hôm qua, 23 tháng 2, toàn tỉnh ghi nhận 1.540 ca mắc COVID-19, tăng 68,1% so với ngày hôm trước.
Đây là ngày ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới cao nhất trong vài tháng qua.
Đồng thời, số ca nhiễm có xu hướng tăng mạnh trong 3 ngày liên tiếp.
Nguồn lây phần lớn từ các cán bộ giáo viên, học sinh thực hiện dạy học trực tiếp tại trường học.
Lũy kế từ ngày 27 tháng 4 đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận trên 300.000 ca nhiễm COVID-19.
Tỷ lệ tiêm vaccine covid 19 mũi 3 cho đối tượng từ 12 tuổi.
Trở lên trong toàn tỉnh đạt 40.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bạc Liêu, mới đây tỉnh này đã bỏ quy định cấm người chưa tiêm.
Hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine ra khỏi nhà hoặc nơi cư trú khi quy định này có hiệu lực chưa bao lâu.
Ngày 24 tháng 2, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu thông tin đến các phóng viên báo chí quyết định cập nhật.
Công bố cấp độ dịch có thay đổi nội dung so với quyết định trước đó của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
ban hành ngày 22 tháng 2, có hiệu lực từ ngày 23 tháng 2.
Theo quyết định mới nhất, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu hủy bỏ nội dung hạn chế việc đi lại của công dân.
Trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân cũng yêu cầu cơ quan liên quan tiếp tục rà soát, chủ động tiêm dứt điểm vaccine phòng covid.
mười chín cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên, đặc biệt là người trên 50 tuổi chưa tiêm một mũi và mũi hai.
Theo phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Tiêm dứt điểm mũi 1 và mũi 2 cho trẻ em tuổi từ 12 đến 17, đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi 3 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, tính đến ngày 24 tháng 2.
Tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 1 và mũi 2 đối với nhóm người trên 18 tuổi lần lượt đạt 99.
chín mươi bảy bốn mươi bốn trong khi mũi ba đạt năm mươi bốn ba mươi một
Trước đó, theo quy định Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu, người trên 18 tuổi nếu chưa tiêm vaccine.
Hoặc nếu chỉ mới tiêm một liều vaccine covid mười chín thì không được phép ra khỏi nhà nơi cư trú.
Trừ trường hợp khẩn cấp liên quan đến sức khỏe, tính mạng hoặc đi tiêm vaccine.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định này có phần cứng nhắc bởi tỷ lệ bao phủ vaccine của tỉnh đã đạt gần 100.
Trong livestream mới đây, chia sẻ về chủ đề "Trẻ đi học bệnh tăng có căng không?"
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm đã giải đáp một số thắc mắc của các phụ huynh.
Về những vấn đề xoay quanh chuyện trẻ không may nhiễm COVID-19 chủng Omicron khi đến trường. Bên cạnh đó, bác sĩ cũng nêu quan điểm về.
Trẻ đi học hay ở nhà thì nguy cơ nhiễm covid 19 chỉ hơn một chút, nhưng đi học rất quan trọng.
Khi trẻ hết bệnh, con sẽ lại đi học, quan trọng là người lớn phải bình tĩnh.
Trong quá trình đi học, trẻ có thể nghỉ vài buổi, bên cạnh đó tuân thủ 5K, bớt giao lưu để đỡ nhân rộng bệnh.
Như vậy thì có đi học hay có ở nhà mà nguy cơ mắc bệnh chỉ hơn nhau một chút thôi, mà có mắc bệnh thì nghỉ học.
Hết bệnh thì lại đi học lại.
Quan trọng là đừng để nó rối lên, cứ theo quy định mà làm, không có việc gì phải lo lắng.
Khi trẻ mắc Covid-19, chuyện uống thuốc hạ sốt là cần thiết và bình thường.
Ngoài ra cần uống nước nhiều, đặc biệt không nên test nhiều.
Tốt nhất là không cần test.
Khi đã phát hiện trẻ dương tính thì tập trung vào việc điều trị.
nếu khỏi giận thì mười bốn ngày sau đi ra ngoài bình thường
nếu khỏi giận thì mười bốn ngày sau đi ra ngoài bình thường
Không cần lo lắng chuyện tại sao mãi không âm tính lại.
Omicron lây lan rất nhanh, ủ bệnh nhanh nhưng hết cũng rất nhanh.
Như vậy, số ca tăng hàng ngày cũng là điều rất bình thường.
Lên đạt đỉnh sẽ hạ.
Sau khi hết bệnh, nếu không có vấn đề thì không cần phải tái khám.
Thành ra theo tôi, nhiễm Omicron không phải lo.
Không thể nào ngừng đi học nếu số ca tăng lên không ảnh hưởng tới việc điều trị.
Nếu bị bệnh thì để con ở nhà.
Còn khỏi thì lại cho đi học bình thường.
Có thể học xen kẽ.
Giữa học online và đi học trực tiếp.
Cần có thái độ tích cực trong thời buổi thích nghi với Covid-19.
Hạn chế đọc những thông tin tiêu cực từ các di chứng hậu Covid.
Tuyệt đối không thể ngừng đi học nếu như số ca tăng không ảnh hưởng đến khối điều trị.
Cũng theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, khi trẻ đi học về phụ huynh cần phải thay quần áo ngay cho trẻ.
Súc miệng, nhỏ mũi thường xuyên, việc xông mũi và uống men vi sinh không cần thiết.
Khi trẻ có triệu chứng nên cho trẻ test covid để nắm tình hình, tránh đi học.
Sẽ lây lan cho các trẻ khác.
Cuối bản tin sẽ là tình hình COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, trong 24 giờ qua, dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại nhiều nước châu Á.
Theo đó, Malaysia, Thái Lan ghi nhận số ca mắc mới cao nhất từ trước tới nay.
Và số ca mắc mới tại Hàn Quốc còn ở mức cao thứ hai trên thế giới.
Ngày 24 tháng 2, theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Trong vòng 24 giờ qua, số ca mắc mới tại nước này vượt mốc 170.000 ca.
Ngày thứ hai liên tiếp do sự lây lan của biến thể Omicron.
Cụ thể, nước này ghi nhận 170.016 ca mắc mới, giảm nhẹ so với mức 171.452 ca.
Được ghi nhận một ngày trước đó.
Tính đến nay, Hàn Quốc đã ghi nhận tổng cộng 2.499.188 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 7.689 trường hợp không qua khỏi.
Số bệnh nhân mắc COVID-19 đang trong tình trạng nguy kịch cũng tăng mạnh từ 512 ca.
Trong ngày 23 tháng 2.
Lên mức 581 ca. Con số này đã tăng gần gấp 3 lần trong vòng một tuần.
Từ khoảng 200 ca vào hồi đầu tuần trước.
Cùng ngày, Malaysia ghi nhận thêm 31.199 ca mắc COVID-19 mới.
Mức cao nhất trong một ngày tại nước này, đưa tổng số ca mắc lên 3 305.
Cũng trong 24 giờ qua, Malaysia đã có thêm 119 trường hợp không qua khỏi.
Tính đến nay, đã có 32.488 trường hợp tử vong do mắc covid mười chín.
Tại quốc gia Đông Nam Á này.
Hiện khoảng 82% dân số Malaysia đã tiêm ít nhất một mũi vaccine, 78,8.
Dân số đã tiêm đủ liều cơ bản và 43,7% dân số đã tiêm mũi tăng cường.
Trong khi đó, Thái Lan cũng ghi nhận số ca mắc mới theo ngày cao nhất từ trước đến nay.
Ca, trong bối cảnh nước này đang phải đối phó với làn sóng lây lan của biến thể Omicron.
Trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận thêm 38 trường hợp tử vong.
Vẫn thấp hơn nhiều so với mức cao kỷ lục.
trường hợp ghi nhận vào hôm 13 tháng 8 năm 2021.
Thời điểm số ca mắc mới cũng ghi nhận mức cao kỷ lục là 23.418 ca.
Tại Thái Lan, hiện số người phải điều trị tại bệnh viện hoặc cách ly.
Tại các cơ sở cộng đồng ở mức dưới 181 người.
Thấp hơn so với mức 212.000 người ghi nhận vào hôm 13 tháng 8 năm 2021.
Tính đến nay, khoảng 69% dân số nước này đã tiêm đủ liều cơ bản, cao gần 5 lần.
Với mức khoảng 12% vào hồi cuối tháng 8 năm ngoái.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát, Thái Lan ghi nhận khoảng 2,79 triệu ca mắc.
Trong đó có 22.768 ca tử vong.
Thưa quý vị, trước thực tế số ca mắc liên tục tăng nhanh như hiện nay.
Việc nghiêm túc thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh là cần thiết hơn bao giờ hết.
Bên cạnh đó thì những di chứng hậu Covid-19 cũng rất đáng lo ngại.
Vậy nên chúng ta cũng không nên có suy nghĩ lơ là phòng dịch.
Hãy có trách nhiệm bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như gia đình và cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.